Tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc đã diễn ra cuộc hội đàm giữa Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân với Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Lật Chiến Thư.
Tại cuộc hội đàm, hai chủ tịch Quốc hội cùng bàn về việc đẩy mạnh hơn nữa hiệu quả hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Quốc hội hai nước cùng quan tâm thúc đẩy chính phủ hai nước tăng cường hợp tác trao đổi về kế hoạch thực hiện các thỏa thuận đã ký.
Bàn về hợp tác kinh tế thương mại, mở rộng nâng cao hiệu quả hợp tác trên các lĩnh vực kết nối giao thông, hàng không, tài chính, nông nghiệp, văn hóa, giáo dục, du lịch, môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu và hợp tác giữa các địa phương, giao lưu nhân dân.
Hai chủ tịch cùng đánh giá về hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc.
Hai bên cùng tăng cường trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm chuyên môn, nhất là về công tác lập pháp, công tác giám sát và quyết định những vấn đề quan trọng của mỗi nước.
Trao đổi kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.